Lộc Thắng, huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng. Vào sáng ngày 23 tháng 10, Ca Lịch sinh năm 1993, trú tại huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng, đang đi xịt thuốc tại vườn cà phê của gia đình thì bị Ca Đối cầm dao lao tới chặn đánh.
Ca Lịch bỏ chạy gọi điện cho ba người nhà tới ứng cứu gồm cha ruột là ông Ca Léo.
Ca Luyến anh trai của Ca Lịch và Ca Đơn là em họ.
Tới hiện trường, hai bên xảy ra ẩu đả bằng hung khí.
Hậu quả, ông Ca Léo bị ca đối chém tử vong tại chỗ.
Ca Lịch và Ca Luyến bị Ca Đối chém trọng thương.
Ca Đối cũng bị nhóm của Ca Lịch chém bị thương nặng và Ca Đơn bỏ trốn.
Tại hiện trường, bên cạnh thi thể của ông Ca Léo có 4 con dao, một giữa phát và 3 dao phay.
Hai xe máy và một bình xịt thuốc.
Một người đàn ông được phát hiện tử vong bất thường trong vườn cà phê.
Với tư thế nằm úp mặt xuống đất.
Nạn nhân được xác định là ông Lê Văn Nhiệp, 64 tuổi, chú xã Tân Phước, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Tử vong trước đó khoảng 2 ngày và thi thể đang bắt đầu phân hủy.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 7 giờ sáng ngày 23 tháng 10.
Bà Trần Thị Lan, vợ ông Nhiệp, vào dãy cà phê của gia đình để gặp ông Nhiệp nhưng không thấy.
Đến khoảng 10 giờ sáng cùng ngày, khi người dân ra đến khu vực vườn cà phê.
Thì phát hiện ông Nghiệp nằm tử vong trên khu vực đất trống cách tròi dãy của ông Nghiệp khoảng 70 mét.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử và tuyên phạt Nguyễn Trương Quang Huy.
Trú tại thành phố Huế tù trung thân và Phan Trung Hiếu trú tại thành phố Đà Nẵng 20 năm tù cùng với tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ đầu năm 2018, bị cáo Huy cầm đầu đường dây ma túy liên tỉnh, lấy hàng từ thành phố Hồ Chí Minh đưa về Đà Nẵng tiêu thụ.
Thủ đoạn của Huy là sử dụng những người nghiện ở địa phương để vận chuyển ma túy.
Tuy chủ mưu nhưng Huy chỉ điều hành từ xa.
Ngày 18 tháng 12 năm 2018, Huy gọi Hiếu đến cầu vượt Hòa Cầm thuộc địa bàn quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng nhận gói hàng gửi theo xe khách từ thành phố Hồ Chí Minh, giao 400 viên thuốc lắc.
Sau đó cả Huy và Hiếu bị bắt tại trung cư với 250 viên thuốc lắc và 8 gói ketamin.
Trong khi đó tại tỉnh Long An, điều khiển xe mô tô đang trên đường vận chuyển trái phép chất ma túy đi giao cho con nghiện.
Nguyễn Minh Vương đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Cần Đước phát hiện bắt quả tang.
Kiểm tra trên người xe mô tô và nơi ở của Vương, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 13 gói ni lông chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy và 26 tờ tiền mệnh giá 500.000 đồng nghi là tiền giả.